Thì trong đêm nay, ngày mai và thậm chí là đến tận ngày 16 tháng 9, khu vực này liên tục có mưa rào và dông ở trên diện rộng, khiến cho nhiệt độ giảm xuống chỉ còn mức từ 30 đến 32 độ. Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ ngoài tác động của dải hội tụ nhiệt đới còn chịu thêm ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ mạnh nên tiếp tục xuất hiện mưa rào và dông ở trên diện rộng. Trong đó, khu vực các tỉnh Đắk Nông, Lâm Đồng và cả khu vực miền Đông Nam Bộ.
Là những vùng có khả năng xảy ra mưa to, có nơi mưa rất to và rông mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt ngày mai ở khu vực Tây Nguyên tiếp tục duy trì trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Còn tại Nam Bộ nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Do ảnh hưởng của mưa lớn nên từ nay cho đến ngày 16 tháng 9 trên các sông ở tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận.
Đắk Lắc, Đắk Nông, Lâm Đồng và khu vực miền Đông Nam Bộ.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên thượng lưu các sông là từ 3 đến 5 mét.
Ở hạ lưu là từ 1 đến 2 mét.
Mực nước đỉnh lũ thượng lưu các sông ở Ninh Thuận, Bình Thuận, các sông ở Đắk Nông, Lâm Đồng.
Có khả năng lên mức báo động 1 đến mức báo động 2.
Hạ lưu các sông ở Ninh Thuận, Bình Thuận, Đắk Lắk lên mức báo động 1.
Trên biển, dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới nên ở khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Khu vực biển từ Cà Mau đến Kiên Giang và cả khu vực Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và rông.
Ở mức dày rác làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn 4 đến 10 km trong mưa.
Ngoài ra do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam.
Nên trong ngày và đêm nay trên các vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật tới cấp 7.
Khiến cho sóng biển cao từ 2 đến 3 mét làm cho biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.